Sáng nay ngày 9 tháng 4, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức kỳ họp bất thường.
Thảo luận nhiều nội dung quan trọng, trong đó có việc xem xét thông qua nghị quyết.
Về mức hỗ trợ giá vé tháng đối với người sử dụng vận tải hành khách công cộng.
Theo tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, mức hỗ trợ cụ thể gồm 100% giá vé.
Với người có công, người khuyết tật, trẻ em dưới 6 tuổi, 50% giá vé tháng.
Với học sinh, sinh viên, người lao động các khu công nghiệp, người cao tuổi.
Giá vé tháng cho người lao động tại các văn phòng công sở.
Doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp mua vé theo hình thức tập thể.
Thành phố cũng đề xuất miễn phí 100% giá vé cho toàn bộ hành khách.
Trong 15 ngày đầu khi tuyến đường sắt bắt đầu vận hành thương mại.
Với mức giá vé bình quân toàn tuyến trên 10.000 đồng, cự ly 5,3 km.
Và ước diện ưu tiên chiếm khoảng 15% tổng số khách.
Hà Nội dự kiến mức chi phí hỗ trợ cho hành.
Khách sử dụng tàu điện Cát Linh Hà Đông gần 14,5 tỷ đồng mỗi năm.
Mức giá cụ thể sẽ được đưa ra tại phiên họp Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội vào sáng nay.